Tại hội nghị sơ kết sản xuất tiêu thụ cá tra và triển khai đề án giống cá tra ba cấp được tổ chức tại tỉnh An Giang.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho biết.
Năm nay là năm đầu tiên ngành xuất khẩu cá tra đột phá, có thể đạt mức xuất khẩu trên 2 tỷ usd.
Kể từ đầu năm đến nay, ngành hàng cá tra tiếp tục đối mặt với một số khó khăn từ các rào cản của thị trường nhập khẩu.
Tuy nhiên, các tháng đầu năm nay, giá cá giống, giá cá nguyên liệu tiếp tục duy trì ở mức cao.
Hiện giá cá giống, cá nguyên liệu đã giảm nhưng vẫn ở mức cao.
Người sản xuất, dưỡng giống, nuôi, chế biến, xuất khẩu cá tra đều có lãi.
Kim ngạch xuất khẩu tính đến ngày 30 tháng 7 đã đạt gần 1,2 tỷ usd, tăng 19,3% so với cùng kỳ năm 2017.